Năm 2017, lần đầu tiên sau nhiều năm, chúng ta đã hoàn thành và hoàn thành vượt mức toàn bộ 13 chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Trong đó tăng trưởng GDP đạt 6,81%, kế hoạch là 6,7.
Sản xuất kinh doanh tiếp tục phục hồi và phát triển toàn diện trên cả ba lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp và dịch vụ.
Đây là kết quả đáng mừng mà Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao và ghi nhận.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018 của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Năm 2017, bên cạnh những thuận lợi, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng gặp nhiều khó khăn.
Khối lượng nhiệm vụ được giao rất lớn trong khi yêu cầu về đổi mới của Đảng và Nhà nước.
Cũng như đòi hỏi từ thực tiễn rất cao, nhưng Bộ đã cơ bản hoàn thành tốt nhiệm vụ đặt ra.
Bộ Kế hoạch Đầu tư đã thể hiện được vai trò cơ quan tổng hợp, đầu mối trong tham mưu.
Điều phối công tác chỉ đạo điều hành kinh tế vĩ mô.
Các ông chí cùng với Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đã tham mưu chính phủ một số các cơ chế chính sách, giải pháp.
Trong đó đặc biệt là giữ ổn định kinh tế vĩ mô.
Và đặc biệt là phân rã kế hoạch trong từng lĩnh vực, trong từng sản phẩm.
Tôi nói lại cái này.
Cùng với số lượng, năm nay chúng ta.
Đặc biệt chú trọng đến vấn đề chất lượng tăng trưởng đã có bước chuyển biến tích cực.
Đây là yếu tố tích cực rất quan trọng cần phát huy 2018.
Số lượng đi liền chất lượng, nhưng mà trong thời đại mới thì vấn đề chất lượng tăng trưởng rất quan trọng.
Tuy nhiên, Bộ Kế hoạch Đầu tư vẫn còn một số ít nhiệm vụ được giao chưa hoàn thành đúng tiến độ.
Chất lượng chưa đáp ứng yêu cầu.
Công tác xây dựng văn bản.
Quy phạm pháp luật tuy đã có nhiều cố gắng nhưng vẫn còn những hạn chế lúng túng.
Công tác phối hợp giữa các đơn vị trong và ngoài bộ có lúc có mặt còn lỏng lẻo.
Thủ tướng yêu cầu cơ chế điều hành vĩ mô kết nối các lĩnh vực đầu tư.
Thương mại tài chính tiền tệ, giá cả thị trường cần phải được đảm bảo.
Tiếp tục hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng chủ nghĩa để mà đổi mới mô hình kinh tế, để mà cơ cấu lại nền kinh tế.
Cái này các đồng chí phải có những cái.
Cái đề xuất thường xuyên hơn để mà thực hiện cái nhiệm vụ đổi mới cơ cấu, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Hoàn thiện cơ chế, công khai cơ chế để mà phân bổ sử dụng hiệu quả nguồn lực trong xã hội.
Nhất là chất lượng hiệu quả đầu tư công.
Làm sao có bộ tiêu chí này một cách tương đối rõ ràng để mà phân bổ đầu tư công.
Nhất là trong cái niên hạn sắp đến.
Đặc biệt, đề xuất các giải pháp để hữu hiệu để phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa, nhất là kinh tế tư nhân Việt Nam.
Bên cạnh đó, Bộ phải tiếp tục sử dụng nguồn lực từ đầu tư trực tiếp nước ngoài, trong đó có định hướng chiến lược.
Việt Nam bây giờ có quyền chọn lọc đầu tư nước ngoài để phát triển đất nước.
Mà luật pháp của chúng ta cũng đã công nhận đầu tư nước ngoài FDI này cũng là một thành phần phát triển kinh tế đất nước.
Nhất là một làn sóng, một số
Làn sóng đầu tư mới từ Nhật Bản, từ Hàn Quốc, từ các nước EU và cả Đài Loan vân vân, Trung Quốc nữa.
Thủ tướng đề nghị Bộ Kế hoạch Đầu tư thực hiện tốt nhiệm vụ tổ trưởng tổ điều phối kinh tế vĩ mô.
Tăng cường công tác phối hợp nghiên cứu, phân tích và dự báo kinh tế vĩ mô.
Chủ động xây dựng các báo cáo, các kịch bản, kịp thời tham mưu với Thủ tướng Chính phủ các giải pháp chỉ đạo, điều hành kinh tế vĩ mô.